Năm học 2023-2024, thành phố Hà Nội có 23.000 học sinh trung học cơ sở không đăng ký dự thi lên bậc trung học phổ thông, chiếm 17% số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Nhưng cùng với đó là những thông tin, chia sẻ của nhiều phụ huynh về cách thức vận động học sinh không dự thi để tiếp tục học lên.
Thực tế đó khiến dư luận đặt dấu hỏi về cách thức phân luồng học sinh sau trung học cơ sở và cả những dấu hiệu của bệnh thành tích.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng 3 tuần nữa, kỳ thi vào lớp 10, một kỳ thi được đánh giá là khó khăn nhất, thậm chí còn khó hơn cả thi đại học sẽ diễn ra.
Với 23.000 học sinh không tham gia kỳ thi năm nay, dư luận đặc biệt quan tâm.
Tới công tác phân luồng học sinh sau trung học cơ sở. Và đó cũng là chủ đề của Chuyện trong tuần ngày hôm nay.
Thời gian qua, liên tiếp xuất hiện phản ánh của phụ huynh và học sinh cho thấy một thực tế đã âm ỉ nhiều năm qua.
Đó là ở một số nơi, việc phân luồng hướng nghiệp lại trở thành việc ép học sinh có học lực chưa tốt từ bỏ lựa chọn thi vào lớp 10.
Con tôi thì nó cũng học ở cái thể trung bình khá. Hôm họp phụ huynh thì thầy cô đưa cái xét nguyện vọng, cô lại bảo là con cũng chẳng thể thi được đâu, thì thôi thì cho nó vào một cái trường trung cấp nghề nghiệp gì đấy.
Cái việc này các em thi cũng bằng không thôi. Sức các em làm sao mà có thể làm được cái việc này.
Có nghĩa là dập tắt cái hy vọng của chúng nó ngay từ khi trứng nước rồi.
Nhà trường sẽ mời phụ huynh lên này, sau đó là cho viết cam kết và đồng thời yêu cầu nói rõ với những học sinh kém ấy.
Nếu mà không viết cam kết hoặc là cố tình thi cấp 3 thì sẽ không được cấp bằng tốt nghiệp.
Ở đâu đó có rất là nhiều trường người ta đã tổ chức những cái hoạt động hướng nghiệp cũng như là phân luồng nó chưa đúng với cái tinh thần chỉ đạo.
Đó là tư vấn định hướng để cho các em học sinh tự mình quyết định lựa chọn cái hướng đi của mình.
Mà đây gần như là nó tạo ra một cái gần như là một cái định hướng áp đặt để học sinh không thi vào cấp 3.
Để mà đảm bảo được một số những cái thành tích nào đó cho nhà trường.
Bệnh thành tích có thể được xem là một nguyên nhân.
Nhưng nguyên nhân cơ bản, theo các chuyên gia, là cách tiếp cận vấn đề phân luồng học sinh của các nhà trường, giáo viên đã lệch hướng ngay từ ban đầu.
Có cái nghề nghiệp, có cái việc làm, có thu nhập. Thế tại sao cái tư duy tại sao lại cứ yếu sang học nghề hay là yếu mà vào mà cái tư duy đã sai rồi. Phân luồng dồn về các trường trung học cơ sở và lãnh đạo nhà trường lại dồn về các thầy cô làm giáo viên chủ nhiệm của các con.
Như vậy là gì? Khi mà chúng ta tạo một cái hoạt động định hướng nó chưa được hợp lý thì làm cho các phụ huynh có cái phản ứng.
Thì đấy chính là tôi nghĩ rằng cái nguyên nhân chính là vẫn là cái phương pháp và cách thức giáo dục, đồng thời thiếu sự trải nghiệm cho người học.
Cái cách mà chúng ta làm hiện nay ở một số trường hiện nay thì nó đang làm cho cái công tác phân luồng trở nên hơi méo mó.
Và nó đang ảnh hưởng rất là nhiều trực tiếp đến tâm lý.
Cũng như là.
Cái dự định của các em học sinh cũng như là của gia đình phụ huynh.
Thưa quý vị, phân luồng học sinh là một định hướng lớn và đúng đắn của ngành giáo dục.
Nhưng định hướng như thế nào, phân luồng như thế nào là việc đáng bàn.
Ở các nước như nước Đức hay Thụy Điển, học sinh được trải nghiệm nghề nghiệp từ rất sớm và thường xuyên trong quá trình học phổ thông.
Đó là cơ sở để học sinh nhận biết năng lực bản thân và dễ dàng hơn trong việc hướng nghiệp.
Với Việt Nam, công tác phân luồng có lẽ cũng cần thực hiện theo cách đó.
Chứ không phải cách làm nặng về chỉ tiêu và hoàn toàn dựa vào học lực mà ngành giáo dục và đào tạo đang áp dụng.